Số ca dương tính tại Bình Dương liên tục tăng, thị xã Tân Uyên và thành phố Thuận An.
Thông báo áp dụng chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 21 tháng 6.
Vào tối ngày 20 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bình Dương cho biết trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận.
Thêm 14 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 8 ca là công nhân của công ty Việt Nam Housewares.
Bốn ca liên quan đến ổ dịch tại chi nhánh xử lý chất thải thuộc công ty cổ phần nước môi trường Bình Dương.
Và một ca tại công ty gốm xứ Hiền Hòa Anh.
Ngoài ra có một ca là chuyên gia nhập cảnh. Hiện ngành y tế tỉnh đang tập trung truy vết lấy mẫu xét nghiệm.
Tầm soát cho gần 10.000 người dân để chặn đứng nguồn lây tại phường Tân Phước Khánh.
Nơi tập trung rất đông công nhân, người lao động sinh sống trong các nhà trọ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thị xã Tân Uyên và thành phố Thuận An áp dụng chỉ thị 16 trên toàn địa bàn.
Bắt đầu từ giờ ngày hôm nay 21 tháng 6 đến khi có thông báo mới.